Chỉ sau gần một năm cất cánh, hãng hàng không Bamboo Airways đã đón máy bay Boeing 787-9 Dreamliner.
Trở thành hãng hàng không tư nhân đầu tiên tại Việt Nam vận hành máy bay thân rộng.
Và đạt chứng nhận đánh giá an toàn khai thác của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế.
Để trở thành thành viên chính thức của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA.
Bamboo Airways phải đạt chứng nhận đánh giá an toàn khai thác IOSA của IATA.
Đây là hệ thống các tiêu chuẩn quy định và quy trình theo chuẩn quốc tế.
Nhằm đánh giá năng lực hệ thống kiểm soát và quản lý hoạt động của các hãng hàng không.
Chứng chỉ IOSA được đánh giá là chứng chỉ quan trọng nhất về an toàn hàng không.
Việc kiểm tra tiêu chuẩn IOSA được thực hiện 2 năm một lần, bao gồm khoảng 1.000 tiêu chuẩn.
Quy trình đánh giá được triển khai xuyên suốt tại các bộ phận khai thác của Bamboo Airways.
Bao gồm trung tâm điều hành khai thác, trung tâm bảo dưỡng, ban bảo đảm an toàn, an ninh và chất lượng.
Đoàn bay, ban khai thác mặt đất, ban kỹ thuật và bảo dưỡng.
Việc tuân thủ các tiêu chuẩn và yêu cầu do IATA đặt ra sẽ là điều kiện cần.
Để Bamboo Airways xúc tiến mở rộng mạng bay và hợp tác quốc tế trong thời gian tới.